Trong lúc dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 đang hoành hành, thì tại thành phố tâm dịch Vũ Hán thuộc tỉnh Hồ Bắc của Trung Quốc.
Tinh thần lạc quan vẫn được nhen nhóm bởi những nghĩa cử cao đẹp.
Hàng trăm thợ làm tóc đã tình nguyện cắt tóc miễn phí cho các y bác sĩ tại thành phố này, những người ở tuyến đầu trong cuộc chiến chống dịch bệnh.
Trong tuần qua, các thợ làm tóc đã tình nguyện cắt tóc miễn phí cho gần 4.000 y bác sĩ.
Chúng tôi ở đây giúp cắt tóc để các y bác sĩ không còn phải lo lắng, đồng thời giảm bớt nguy cơ lây nhiễm virus. Đây là điều mà chúng tôi thực sự đang cần.
Hàng trăm bác sĩ và y tá làm nhiệm vụ tại Vũ Hán đã quyết định cắt tóc ngắn, thậm chí nhiều người còn cạo trọc đầu để tránh lây nhiễm chéo khi điều trị cho các bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Tóc dài có nguy cơ làm lây nhiễm mầm bệnh khi các y bác sĩ thường xuyên phải tiếp xúc trực tiếp với khu vực có dịch.